Ban Quản lý Khu công nghiệp Công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức diễn đàn hợp tác đầu tư Việt Nam, Nhật Bản.
Về ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp lần thứ ba năm hai nghìn mười chín.
Với tiềm năng thị trường lớn và môi trường pháp lý, kinh tế ngày càng thuận lợi.
Các doanh nghiệp Việt Nam có thể tìm thấy nhiều cơ hội xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã tập trung thảo luận các vấn đề về công nghệ tự động hóa.
Trong lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, giống rau hoa thủy sản và công nghệ ứng dụng công nghệ cao.
Phù hợp với điều kiện của tp hcm và các tỉnh phía Nam, hợp tác phát triển thị trường.
Đào tạo nguồn dân lực trong lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Tiềm năng hợp tác đầu tư vào các khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, v v.
Đại diện doanh nghiệp Việt và Nhật Bản cũng bày tỏ mong muốn được hợp tác với Việt Nam.
Trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao, đồng thời nhà nước tiếp tục có những chính sách ưu đãi.
Cũng như tháo gỡ một số khó khăn cho doanh nghiệp khi đầu tư vào lĩnh vực này, nhất là vấn đề đất đai.